Sự kiện xúc tiến thương mại được tổ chức tại tp hcm vào sáng nay.
Quy tụ 13 doanh nghiệp trẻ của Hàn Quốc đi đầu trong lĩnh vực công nghệ, giáo dục.
Phòng cháy chữa cháy, phát triển game, sản xuất, kinh doanh linh kiện tự động hóa.
Chuyên về các lĩnh vực công nghệ cao.
Theo đó, doanh nghiệp sẽ tìm hiểu, khảo sát nhu cầu ứng dụng dịch vụ công nghệ cao.
Và giới thiệu ứng dụng có thể chuyển giao, phát triển kinh doanh.
Cụ thể như sản phẩm máy trò chơi công nghệ thực tế ảo, trò chơi điện tử thế hệ mới.
linh kiện điều khiển điện, tự động hóa chuyên về các lĩnh vực công nghệ cao.
Giải pháp Codeplay Block giúp trẻ nâng cao khả năng sáng tạo.
Trải nghiệm mã hóa phần mềm mà không dùng máy tính.
Doanh nghiệp Hàn Quốc kỳ vọng cung ứng các giải pháp công nghệ tiên tiến.
Tìm kiếm được đối tác hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.